Công an quận Hoàn Kiếm thành phố Hà Nội đã ra quyết định bắt khẩn cấp Nguyễn Ngọc Thắng.
Trú tại Đồng Xuân, Hoàn Kiếm, Hà Nội, tài xế ô tô làm siếc với xe ngay trước Nhà hát lớn Hà Nội.
Để điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Theo công an, vào khoảng 1 giờ 30 phút ngày 17 tháng 4, công an phường Tràng Tiền tuần tra kiểm soát trên địa bàn.
Thì phát hiện xe ô tô nhãn hiệu Nissan màu trắng do Thắng điều khiển đang chạy với tốc độ cao.
Rú ga, biểu diễn xoay bánh xe trong khi xe chạy nhiều vòng quanh bùng binh trước nhà hát lớn.
Việc này gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự và an toàn cho người tham gia giao thông.
Khi Thắng dừng xe trước nhà hát lớn, tổ công tác công an phường Tràng Tiền đã yêu cầu nam tài xế xuống xe.
Nhưng Thắng không chấp hành, sau đó phóng xe bỏ chạy về phía Tràng Tiền, Trần Quang Khải.
Vào chiều ngày 17 tháng 4, công an quận Hoàn Kiếm đã mời Thắng lên làm việc.
Tại đây nam tài xế khai nhận đã điều khiển xe ô tô nẹt bô và thực hiện hành vi trên.
Vào dạng sáng các ngày 16 và 17 tháng 4.
Cảnh sát đã tiến hành tạm giữ xe ô tô và một chiếc điện thoại di động của Thắng.